Nhận lời mời của Tổng thống Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ Donald Trump, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ thăm chính thức Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Đây là chuyến thăm chính thức tới Hoa Kỳ đầu tiên của một nhà lãnh đạo Đông Nam Á.
Và là tiếp xúc đầu tiên giữa một lãnh đạo cấp cao Việt Nam với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump kể từ khi cả hai nước có ban lãnh đạo mới. Việt Nam và Hoa Kỳ thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 12 tháng 7 năm 1995, trao đổi đại sứ đầu.